Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã làm thất bại hoàn toàn cuộc chiến tranh xâm lược của đế quốc Mỹ.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, kết thúc cuộc kháng chiến trường kỳ và vĩ đại của dân tộc ta.
Những ký ức ấy đã được tái hiện sống động tại một không gian độc đáo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi một bạn trẻ và gia đình với mong muốn lưu giữ lại quá khứ hào hùng của dân tộc và người cha.
Người ông, anh hùng dân tộc Trần Văn Lai.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với chủ nhân của không gian lịch sử ấy. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại quán cà phê Đỗ Phủ. Khác với những quán cà phê

Với bạn Trần Trọng Nghĩa. Bạn chính là người cùng gia đình của mình đã sưu tầm những hiện vật, kỷ vật chiến tranh và thiết kế quán cà phê này. Xin chào bạn, rất cảm ơn bạn khi đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Không biết là nguyên nhân nào khiến bạn và gia đình đã quyết định sưu tầm lại những hiện vật và kỷ vật.
Cũng như là thiết kế quán cà phê đặc biệt này.
Thì từ nhỏ em đã được ba và bà nội kể cho em nghe về những câu chuyện về lịch sử của ông nội.
Trong những cái cuộc kháng chiến để cứu nước.
Em và gia đình muốn phục dựng lại những cái di tích lịch sử này.
Và gìn giữ lại cái truyền thống lịch sử của gia đình em.
Để cho mọi người được biết đến là qua cái cuộc kháng chiến.
Này thì ông nội em nói riêng và tất cả những người anh hùng nói chung.
Họ đã hy sinh bao nhiêu xương máu vì cái nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vậy điểm độc đáo của quán cà phê này là gì và quán cà phê này đang trưng bày những hiện vật nào?
Đây là quán cà phê trên cái nền là một căn hầm chứa vũ khí để đánh vào Dinh Độc Lập.
Và có những căn hầm bí mật khác để mình có thể chở vũ khí đi.
Và trú ẩn cũng như là trốn thoát ra ngoài khi mà có địch đến.

Em là một chiếc xe, ngày xưa ông nội em đã dùng nó để chở cả đội 5 của Biệt động Sài Gòn.
Và vũ khí để đánh vào Vinh.
Căn hầm khi mà mình chui xuống dưới, mình sẽ có thể từ cái đường bí mật mà lên thẳng trên lầu 1.
Có một thực tế là giới trẻ hiện nay có một bộ phận không yêu thích lịch sử.
Và cũng không am hiểu quá nhiều về lịch sử của dân tộc.
Vậy thì thông qua quán cà phê này, bạn muốn gửi gắm điều gì, nhắn nhủ điều gì tới giới trẻ?
Du khách khi đến đây, họ sẽ có một sự tương tác nhất định giữa người và hiện vật.
Họ có thể chạm vào được, họ nghiên cứu được và tìm hiểu rõ hơn được.
Hơn là những hiện vật được trưng bày trong tủ kính trong bảo tàng.
Hiện tại thì không chỉ có một quán cà phê Đỗ Phủ ở đây mà còn có thêm một vài địa điểm khác rồi.
Vậy thì trong tương lai không biết dự định của bạn và gia đình là như thế nào?
Khi mà em xây dựng nên chuỗi cà phê này và trưng bày những hiện vật.
Thì em muốn cho du khách và giới trẻ ngày nay biết rằng.
Là để có được một đất nước hòa bình, phát triển như ngày hôm nay.
Thì ông cha ta đã phải đổ bao nhiêu xương máu.
Vì nền hòa bình độc lập đó.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bạn đã chia sẻ những điều hết sức ý nghĩa.
Và tôi cảm nhận rằng là đó không chỉ là những tâm niệm của bạn và gia đình.
Mà đó còn là những điều mà chắc hẳn là thế hệ cha ông đi trước.
Cũng như là những người đang rất yêu lịch sử muốn truyền đạt lại cho thế hệ sau.
Một lần nữa xin cảm ơn bạn.
Quán cà phê Đỗ Phủ Cơm Tấm Đại Hàn là nơi yêu thích của nhiều người dân khắp nơi trên đất nước.
Và du khách quốc tế khi đến Việt Nam và tìm hiểu về lịch sử dân tộc Việt.
Nghĩa chia sẻ, bạn muốn tất cả những du khách đến đây sẽ được tương tác nhiều hơn với hiện vật.
Và sẽ được thuyết minh, giới thiệu về những hiện vật đó.
Qua không gian lịch sử ấy, Nghĩa muốn các bạn trẻ thêm hiểu, thêm yêu lịch sử dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những ký ức và hiện vật về chiến tranh thì vẫn luôn còn đó.
Quá khứ đau thương mất mát nhưng cũng không kém phần hùng tráng và đáng tự hào.
Hy vọng thế hệ trẻ sẽ biết trân quý những sự hy sinh.
Của cha ông ta và từ đó làm động lực để cố gắng cho thế hệ tương lai.